Thời gian tới, các mặt công tác đoàn và vai trò thanh niên thì sẽ hướng về như là bà con người đồng bào dân tộc thiểu số, các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong học tập. Chăm lo Tết cho người nghèo, hộ gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn đã trở thành nét đẹp truyền thống.
Việc làm thường xuyên mỗi khi Tết đến xuân về của hầu hết các đơn vị công an địa phương trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Thể hiện tình cảm đạo lý uống nước nhớ nguồn, tính nhân văn sâu sắc, góp phần giúp cán bộ và nhân dân các địa bàn khó khăn trong tỉnh khắc phục khó khăn, ổn định cuộc sống.
Đồng thời đón Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 đầm ấm, vui tươi.